Thưa quý vị, ngày 26 tháng 8, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn tạm thời danh mục thuốc điều trị ngoại trú cho người nhiễm COVID-19 tại nhà.
Theo hướng dẫn, danh mục này gồm 7 nhóm thuốc, đó là hạ sốt, giảm đau, cân bằng điện giải, hỗ trợ nâng cao sức khỏe, tăng sức đề kháng, sát khuẩn hầu họng, kháng virus, chống viêm corticosteroid và thuốc chống đông máu.
Cụ thể, hướng dẫn danh mục thuốc điều trị ngoại trú cho người nhiễm covid mười chín tại nhà gồm.
Thuốc hạ sốt giảm đau paracetamol cho trẻ em sử dụng gói bột hoặc cốm pha hỗn dịch uống hàm lượng 80 mg, 100 mg, 150 mg hoặc 250 mg. Cho người lớn sử dụng viên nén 250 mg hoặc 500 mg.
Thuốc cân bằng điện giải dung dịch orezon, gói bù nước, chất điện giải khác.
Thuốc hỗ trợ nâng cao sức khỏe, tăng sức đề kháng. Vitamin tổng hợp có một trong các thành phần vitamin B1, B6 và B12, vitamin C, có thể bao gồm kẽm và vitamin D.
Thuốc sát khuẩn hầu họng, natri clorid dung dịch 0,9%, thuốc sát khuẩn hầu họng khác.
Thuốc kháng virus sử dụng theo đề cương nghiên cứu lâm sàng được Bộ Y tế phê duyệt hoặc theo thông tin tờ hướng dẫn sử dụng thuốc sau khi thuốc được cấp giấy phép lưu hành sản phẩm tại Việt Nam.
Thuốc chống viêm.
Corticosteroids đường uống. Lựa chọn một trong những thuốc sau.
Thuốc chống đông máu đường uống, lựa chọn một trong hai thuốc sau.
Hiện nay thuốc kháng virus chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.